Sơn La là một tỉnh miền núi có địa hình hiểm trở, dễ bị chia cắt khi có mưa lũ lớn xảy ra.
Năm 2017, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã xảy ra hai trận lũ lịch sử gây thiệt hại nặng nề.
Và trận mưa lớn xảy ra cách đây ít ngày cũng đã khiến cho 6 người bị thiệt mạng.
Mất tích và bị thương, hàng trăm diện tích hoa màu bị mất trắng.
Để chủ động ứng phó với những diễn biến phức tạp của mùa mưa lũ năm nay.
Tỉnh Sơn La đã và đang triển khai nhiều biện pháp đồng bộ.
Năm 2017, cơn lũ lịch sử quét qua huyện Mường La, tỉnh Sơn La không chỉ gây thiệt hại lớn.
Về người và tài sản của người dân mà hệ thống giao thông ở khu vực này cũng bị hư hỏng nặng.
Trong mùa mưa bão năm 2018, trên cơ sở rà soát hiện trạng, quán triệt phương châm 4 tại chỗ.
Huyện Mường La đã triển khai kế hoạch cụ thể đảm bảo giao thông an toàn thông suốt trong mùa mưa bão.
Chúng tôi đã rà soát các điểm có nguy cơ sụt sạt để cảnh báo cho người dân.
Và hiện nay thì trên địa bàn huyện có một số địa điểm có nguy cơ sụt sạt và chúng tôi cũng đã báo cáo.
Ủy ban tỉnh để xin chủ trương cho đầu tư để bố trí dân cư tái định cư.
Đồng thời với đó là tôi tập trung cho việc triển khai kết cấu hạ tầng.
Tại các điểm tái định cư của xã Nậm Păm và đặc biệt là đối với đường giao thông tỉnh lộ 109.
Để kết nối các điểm tái định cư và đảm bảo giao thông để khắc phục cho cái mùa mưa lũ 2018 này.
Trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ của tỉnh.
Sơn La, các công trình bị thiệt hại đã cơ bản được khắc phục.
Các đơn vị ngành chức năng cũng chủ động theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết mưa lũ.
Trực duy trì hoạt động đường dây nóng 24 trên 24 giờ trong suốt thời gian diễn ra mưa bão.
Để kịp thời tiếp nhận thông tin phản ánh và chủ động tham mưu xử lý giải quyết khi có thiên tai xảy ra.
Công ty là huy động máy móc thiết bị, nhân lực là khắc phục một cách nhanh nhất.
Các cái đoạn xử lý để thông xe cho các phương tiện.
Tham gia giao thông một cách.
Sớm nhất và an toàn.
Hiện nay thì các cái điểm sụt và sa bồi nhỏ thì công ty cũng đang huy động máy móc và nhân lực.
Đang tiếp tục triển khai nốt các khối lượng còn lại.
Mùa mưa bão năm 2018 được dự báo có nhiều diễn biến phức tạp và khó lường.
Tỉnh Sơn La đang nỗ lực hết sức chủ động các phương án cụ thể.
Tạo sự phối hợp từ nhiều đơn vị, thực hiện nghiêm túc phương châm bốn tại chỗ.
Sẵn sàng khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra.
Giảm tối đa thiệt hại về người và tài sản do mưa bão gây ra.